Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày thành lập Liên Hợp Quốc, vào sáng ngày 14 tháng 12.
Vòng chung kết cuộc thi viết luận bằng tiếng Anh với chủ đề Việt Nam và Liên Hợp Quốc.
Do Liên Hợp Quốc tại Việt Nam phối hợp với Tổ chức Tình nguyện Vì Hòa bình Việt Nam.
Đã được tổ chức tại Hà Nội.
Cuộc thi viết Việt Nam và Liên Hợp Quốc được tổ chức nhằm đánh dấu hoạt động kỷ niệm 75 năm.
Thành lập Liên Hợp Quốc, đồng thời giúp sinh viên Việt Nam nâng cao tiếng nói.
Cũng như góc nhìn của thanh niên về vai trò và những đóng góp của Việt Nam trong Liên Hợp Quốc.
Cuộc thi đã thu hút hơn 300.000 người quan tâm với gần 200 bài dự thi gửi về từ mọi miền Tổ quốc.
Năm thí sinh xuất sắc tham dự chung kết đều là những gương mặt có các bài tham luận sâu sắc.
Tập trung thảo luận về những đóng góp của Việt Nam trong lĩnh vực kinh tế, văn hóa.
Xã hội, môi trường và khoa học, thúc đẩy sứ mệnh và thực hiện hiến chương của Liên Hợp Quốc.
Ban tổ chức đã tiến hành trao một giải nhất, một giải nhì, một giải ba.
Và hai giải khuyến khích cho 5 thí sinh lọt vào chung kết của cuộc thi.